Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức họp báo thông tin về Hội nghị Hà Nội 2020, hợp tác đầu tư và phát triển, dự kiến tổ chức vào ngày 27 tháng 6.
Hội nghị lần này có tính chất quan trọng trong thực hiện nhiệm vụ kép của Hà Nội, đó là vừa phòng chống dịch COVID-19, vừa phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Tại hội nghị này, thành phố Hà Nội sẽ trao quyết định chủ trương đầu tư cho 116 dự án với tổng vốn đầu tư gần 340.000 tỷ đồng, tương đương 15,5 tỷ đô la Mỹ.
Cũng tại hội nghị, dự kiến lãnh đạo thành phố Hà Nội sẽ ký 36 biên bản ghi nhớ hợp tác với các tổ chức, doanh nghiệp và nhà đầu tư với tổng trị giá hơn 26 tỷ
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng công bố tại danh mục 282 dự án xúc tiến, kêu gọi đầu tư với tổng số vốn hơn 483.000 tỷ đồng, tương đương 21,66 tỷ đô la Mỹ trong 8 lĩnh vực.
Dự kiến, hội nghị lần này sẽ có 1.850 đại biểu tham dự, trong đó có 1.200 nhà đầu tư, doanh nghiệp trong nước và nước ngoài.